Nhân dịp lễ Phật đản Phật lịch 2562, dương lịch 2018, chiều nay đoàn công tác do Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai dẫn đầu đã tới thăm văn phòng 1 Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Chùa Quán Sứ, thành phố Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc mừng.
Chia vui tới Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu và toàn thể các tăng ni Phật tử nhân dịp lễ Phật đản.
Trưởng ban Dân vận Trung ương nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước luôn trân trọng, ghi nhận những đóng góp của giáo hội và các tăng ni Phật tử.
Trong nhiều năm qua đã luôn đồng hành cùng dân tộc trong công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Hướng dẫn Phật tử hướng đến những giá trị tốt đẹp, góp phần phát triển Phật giáo.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu bày tỏ sự vui mừng được đón tiếp đoàn công tác do đồng chí Trương Thị Mai dẫn đầu tới thăm.
Đồng thời cảm ơn sự quan tâm, động viên, khích lệ của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Khẳng định sẽ tiếp tục vận động các tăng ni Phật tử tích cực tham gia các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước.
Góp phần phát triển đất nước phồn vinh thịnh vượng, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.